Hơn 20 ngày qua, người dân tại các phôn Phú Hải, Phú Đồng, xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên gặp rất nhiều khó khăn về vấn đề di chuyển.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân đã huy động nhiều nhân công, máy móc khẩn trương khắc phục, nhưng do khối lượng đường hư hỏng quá lớn nên dự kiến phải mất 10 ngày nữa mới cơ bản hoàn thành.
Hiện nhiều tuyến đường ở huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vẫn còn sạt lở nặng và cho đến lúc này có nơi vẫn còn ách tắc.
Tại xã vùng cao Phú Mỡ, đã hơn 20 ngày sau bão lũ, nhưng việc đi lại của người dân không những khó khăn, nguy hiểm, mà nông sản cũng không thể thu hoạch để bán vì xe ô tô chưa thể vào các thôn buôn được. Hiện giờ thì nhổ mì nhổ xăng thì nhổ không có được, bây giờ thậm chí là thui ở dưới đất. Sau mưa lụt coi như đường sá sạt lở nhiều.
Coi như xe tải lớn đi vận chuyển nông sản không có được, đi không được, khó khăn. Chỉ có xe máy rồi coi như là luồn lách đi lại thôi. Việc xử lý các điểm sạt lở nặng đã được địa phương dồn sức triển khai, nhưng hiện vẫn chưa thể giải quyết hết nhu cầu cấp thiết của người dân.
Nói chung là đường mới bữa đầu tiên mà vô là nhìn không ra cái đường nữa, xe máy đi là nhiều khi phải lót đá đỡ qua hố chứ đi không được.
Bây giờ là nói chung khắc phục là tạm ổn, những chỗ hư hại nặng khắc phục tạm ổn rồi.
Cái việc cần thiết nhất là phải cho thi công để mà san lấp những cái tuyến mà bị sạt lở quá nhiều, ví dụ như là tuyến Lãnh Vân Làng Đồng, Làng Đồng Phú Lợi, Phú Lợi Phú Hải.
Đường hư hỏng nhiều trong điều kiện thiếu kinh phí và thời tiết vẫn đang là mùa mưa.
Lo ngại nhất hiện nay là nhiều vị trí núi nằm dọc trên các tuyến đường đã hư hỏng nặng, đang tiềm ẩn nguy cơ sạt lở, làm tái bồi lấp, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Và càng làm khó khăn trong việc vận chuyển và tiêu thụ nông sản của người dân.